Tiếp tục chương trình làm việc tại phiên họp thứ 3 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các đại biểu đã cho ý kiến về dự án luật quy hoạch.
Đa số các đại biểu tán thành với sự cần thiết ban hành luật quy hoạch để khắc phục những hạn chế yếu kém tùy tiện trong công tác quy hoạch.
Cũng như các nguyên nhân chính như đã nêu trong tờ trình của chính phủ.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu băn khoăn với tình trạng lập quy hoạch quá nhiều nhưng không hiệu quả.
Gây lãng phí nguồn lực đang diễn ra ở tất cả các bộ, ngành, địa phương và ngày càng có xu hướng gia tăng như hiện nay.
Ngoài ra, nhiều quy hoạch vùng được lập nhưng không rõ đối tượng quản lý, không quy hoạch trách nhiệm tổ chức thực hiện nên không thể triển khai thực hiện được.
Liệu luật này ra đời có khắc phục được những hạn chế này không?
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Luật quy hoạch này ra đời thì sẽ đề nghị anh phân tích thêm những cái hạn chế.
Thế thì tôi cũng mong muốn là ở đây là có thể nêu sơ bộ là cái độ.
Cái tiền, cái kinh phí mà giảm đi trong cái công tác làm quy hoạch.
Trong thời gian tới thì nó sẽ giảm đi được khoảng bao nhiêu phần trăm.
Giải trình thắc mắc của các đại biểu.
Ông Đặng Huy Đông, Thứ trưởng Bộ Kế hoạch Đầu tư cho biết.
Đây là dự thảo luật được xây dựng công phu, bài bản.
Tiếp thu nhiều ý kiến của các nhà chuyên môn, nhà khoa học.
Đồng thời khẳng định luật này ra đời sẽ giảm được nhiều chi phí và số lượng quy hoạch.
Chính phủ khóa trước đã thống nhất rất cao.
Và chính phủ khóa này thì chúng tôi cũng nhận được đa số phiếu là thống nhất.
Còn chúng tôi không bảo là thống nhất tất cả ở trong chính phủ.
Nhưng đã ra nghị quyết của Chính phủ là trình theo cái dự thảo này.
Thành thử là chúng tôi xin là Ủy ban Thường vụ Quốc hội là xem xét.
Và nếu làm như cách này thì cũng sẽ giảm đi được.
Rất là nhiều, cả về chi phí và cả về số lượng.

Chiều nay, theo chương trình làm việc.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về dự án luật quản lý.
Sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.